Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa yêu cầu rà soát thông tin quỹ đất dọc hành lang tuyến metro số 2.
Có thể bố trí bãi đậu xe phục vụ giao thông công cộng hiện hữu.
Và trong tương lai trong phạm vi cách nhà ga là dưới 1.000 m.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm và Ủy ban Nhân dân các quận 1, quận 3, quận 10, quận 12, Tân Bình và Tân Phú.
Phối hợp với ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông.
Ra soát thông tin quỹ đất dọc hành lang tuyến metro số 2.
Có thể bố trí bãi đậu xe, phục vụ giao thông công cộng hiện hữu.
Và trong tương lai, trong phạm vi cách nhà ga dưới 1.000 mét.
Đặc biệt các chủ đầu tư nên bố trí thêm không gian ngầm.
Để tạo thuận lợi cho hành khách tiếp cận các nhà ga.
Cũng liên quan đến tuyến metro số 2, tp hcm đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Bộ Xây dựng, Bộ Khoa học Công nghệ và Bộ Thông tin Truyền thông.
Tiếp tục cử các chuyên gia tham gia hội đồng thẩm định thiết kế kỹ thuật của thành phố.
Để nâng cao hiệu quả và rút ngắn thời gian thẩm định.